Mở đầu là những thông tin liên quan tới tội phạm ma túy.
Hai đối tượng thường xuyên mua ma túy về sử dụng và bán cho các con nghiện.
Đã bị lực lượng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an tỉnh Hà Tĩnh bắt quả tang.
Khi đang trên đường mang ma túy đi tiêu thụ.
Sau một thời gian theo dõi mật phục vào tối qua ngày 15 tháng 6 tại khu vực đê Bấn.
Thuộc địa bàn phường Trung Lương, thị xã Hồng Lĩnh.
Các trinh sát đã bắt quả tang hai đối tượng Phạm Văn Hoàng trú tại huyện Thạch Hà.
Lê Thị Ngọc Trâm, chú tại huyện Cẩm Xuyên.
Khám xét người các đối tượng, lực lượng chức năng đã thu giữ 49 viên ma túy tổng hợp.
Hay còn gọi là thuốc lắc, 4 gói ma túy ketamin, một ô tô mang biển kiểm soát.
tám a 10487, 11 triệu đồng tiền mặt và một số tăng vật có liên quan.
Theo lời khai của các đối tượng, số ma túy trên được mua với giá gần 25 triệu đồng.